Chính phủ vừa đề ra một số nhiệm vụ cụ thể cho các ngành và lĩnh vực trong năm 2020.
Trong đó giao Bộ Công Thương chủ trì theo dõi, đánh giá việc sửa đổi.
Biểu giá bán lẻ điện cho khách hàng sinh hoạt trong quý I năm 2020.
Trước đó, theo dự báo của EVN, năm 2020 xuất hiện nhiều yếu tố bất lợi gây khó khăn trong cung cấp điện.
Vì vậy, năm 2020 có khả năng giá điện sẽ phải điều chỉnh tăng.
Theo dự báo phải huy động thêm 3,397 tỷ kwh từ nguồn điện chạy dầu giá thành cao.
Ngoài ra, Cục Điều tiết Điện lực dự kiến sẽ nhập khẩu 2,1 tỷ kwh điện từ Trung Quốc.
Và 1,1 tỷ kwh điện từ Lào.
Bên cạnh đó, Chính phủ cũng giao Bộ Tài chính chủ trì việc ban hành nghị định quy định chi tiết luật quản lý thuế.
Với thời hạn hoàn thành là tháng 1 năm 2020, các văn bản quy định chi tiết luật chứng khoán sửa đổi trong năm hai nghìn hai mươi.
Giao Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chủ trì dự án về nghị định quy định mức lương tối thiểu.
Đối với người lao động theo hợp đồng lao động với thời hạn hoàn thành là tháng 9 năm 2020.
Giao Bộ Nội vụ dự án nghị định điều chỉnh tiền lương cơ sở và nghị định về tiền lương mới.
Thay thế Nghị định số 204 năm 2004 của Chính phủ đối với cán bộ công chức viên chức lực lượng vũ trang trong năm 2015.